Rạng sáng nay ngày 13 tháng 5, một xe khách dường nằm bất ngờ bốc cháy dữ dội khi lưu thông trên quốc lộ 1A.
Hướng từ tỉnh Bình Thuận đi thành phố Hồ Chí Minh.
Khi nhận được tin báo, phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu hộ cứu nạn công an tỉnh Đồng Nai.
Đã điều hai xe chuyên dụng cùng nhiều cán bộ chiến sĩ đến hiện trường.
Sau 30 phút tham gia chữa cháy, ngọn lửa đã được khống chế.
Vụ cháy không gây thương vong về người nhưng đã khiến toàn bộ xe và tài sản bên trong bị thiêu rụi gần như hoàn toàn. Công an tỉnh Đồng Nai đang điều tra.